Cũng trong chiều tối ngày 29 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã phải phong tỏa nhà máy công ty Nidec Sankyo.
Ở khu công nghệ cao tp Thủ Đức và trụ sở một công ty tài chính ở quận Bình Thạnh.
Sau khi phát hiện những ca mắc Covid-19 liên quan.
Chiều tối ngày 28 tháng 6, một công nhân tại nhà máy công ty Nidec Sankyo, thành phố Thủ Đức.
Được xét nghiệm covid mười chín và có kết quả dương tính.
Nên chiều ngày 29 tháng 6, nhà máy này được phong tỏa khoanh vùng truy vết.
Và lấy mẫu xét nghiệm cho 2.800 công nhân làm việc ca ngày.
Những lao động làm ca đêm được yêu cầu cách ly tại nhà để y tế tới lấy mẫu.
Công ty dự tính những khu vực liên quan ca nghi nhiễm bị dừng hoạt động.
Các khu vực khác vẫn hoạt động bình thường.
Cũng trong chiều ngày 29 tháng 6, trụ sở một công ty trên đường Ung Văn Khiêm.
Phường 25 quận Bình Thạnh, tp hcm cũng được phong tỏa khử trùng và tiêu độc.
Sau khi 20 nhân viên công ty nhiễm Covid-19 được Bộ Y tế công bố.
Hơn 60 đồng nghiệp sống ở quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp và thành phố Thủ Đức.
Thuộc diện F1 được đưa đi cách ly tập trung. Trong 12 tiếng, từ 6 giờ đến 18.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 97 ca mắc Covid-19 mới, phần lớn đã được cách ly tập trung.